Thưa quý vị, thiệt hại do virus máy tính gây ra đối với người dùng Việt Nam trong năm vừa qua là rất lớn.
Con số thiệt hại ước tính lên tới gần 1 tỷ đô la Mỹ.
Và số lượng thiệt hại năm 2019 tăng hơn so với năm 2018 là có nhiều nguyên nhân.
Trong đó thì nguyên nhân của những thiệt hại này vẫn chủ yếu là đến từ phía người sử dụng.
Thiệt hại do virus máy tính gây ra đối với người dùng Việt Nam đã lên tới 20.892 tỷ đồng.
Vượt xa con số 14.900 tỷ đồng của năm 2018.
Tổng số lượt máy tính bị nhiễm mã độc được ghi nhận trong năm 2019 lên tới 85,2 triệu lượt.
Tăng 3,5% so với năm 2018.
1,8 triệu lượt máy tính bị mất dữ liệu. Mã độc tấn công APT đã tinh vi đến mức tàng hình.
Đây là những tổng kết an ninh mạng năm 2019 mới được Tập đoàn Công nghệ BKAV công bố.
Theo các chuyên gia về an ninh mạng của BKAV, năm 2019, an ninh mạng Việt Nam tuy không có sự cố nào đặc biệt nghiêm trọng xảy ra.
Nhưng sự gia tăng các máy tính bị nhiễm mã độc, mã hóa dữ liệu và mã độc tấn công có chủ đích APT là những nguyên nhân chính gây ra những thiệt hại khổng lồ này.
Độc phổ biến nhất đã hoành hành ở trong năm 2019 đấy là những cái mã độc tấn công có chủ đích APT, các cái loại mã độc mã hóa tống tiền, mã hóa dữ liệu tống tiền các cái doanh nghiệp và các cái loại mã độc mà lây nhiễm qua USB hay là lây nhiễm từ qua email, qua mạng internet là những cái loại mã độc mà nó cũng tương đối là phổ biến và cũng đã quen thuộc đối với người sử dụng máy tính tại Việt Nam.
Có thể thấy, những loại virus máy tính tấn công người dùng Việt Nam đều là những loại mã độc đã không còn xa lạ.
Tuy nhiên, số lượng thiệt hại năm 2019 vẫn tăng hơn so với năm 2018 có nhiều nguyên nhân, chủ yếu vẫn là từ phía người sử dụng.
Nguyên nhân chính dẫn tới người sử dụng máy tính tại Việt Nam bị nhiễm mã độc thì đầu tiên là nguyên nhân là tải những cái phần mềm không rõ nguồn gốc xuất xứ từ internet về.
Cứ 10 máy tính cài phần mềm tải từ trên mạng về thì có 8 máy tính là bị nhiễm virus.
Tiếp theo là các cái thiết bị USB khi mà đưa vào sử dụng thì cần phải được quét virus trước khi mà đưa vào máy tính để sử dụng.
Bên cạnh đó thì có tới 41% các cái máy tính tại Việt Nam.
Vẫn còn chứa cái lỗ hổng SMB.
Đây là một cái lỗ hổng mà rất là nghiêm trọng của hệ điều hành Windows.
Nó giúp cho các virus máy tính, cho các hacker có thể tấn công vào các cái máy của người sử dụng mà không cần người sử dụng thao tác.
Cái lỗ hổng này là mặc dù đã tồn tại 2 năm nhưng đến nay thì vẫn có tới 41% các máy tính tại Việt Nam là chưa vá lỗ hổng.
Thưa quý vị, xã hội hiện đại ngày càng phụ thuộc vào công nghệ thông tin và truyền thông.
Thì các mối đe dọa an ninh mạng sẽ càng bùng nổ và phát triển. Theo.
Công ty an ninh mạng Kaspersky, Việt Nam thường xuyên nằm trong top 3 quốc gia bị tấn công mạng nhiều nhất trên thế giới.
Đặc biệt trong bối cảnh cách mạng công nghiệp lần thứ tư bùng nổ, những mối đe dọa về an ninh mạng sẽ ngày càng tinh vi hơn.
Việc bảo đảm cho Việt Nam có một không gian mạng an toàn thực sự là vấn đề của tất cả các cơ quan, tổ chức và mỗi người dân khi tham gia môi trường mạng.
Theo đánh giá của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia, năm 2000.
Lần đầu tiên Việt Nam xếp thứ 50 về chỉ.
Số an toàn thông tin toàn cầu. Tuy nhiên, con số này cũng không thể hiện quá rõ ràng với bức tranh an ninh mạng Việt Nam khi mà có rất nhiều cuộc tấn công vào hệ thống an toàn thông tin mạng.
Trong 2019 ấy, thì Việt Nam chúng ta vẫn đang đối mặt rất khá là nhiều cái nguy cơ, cái rủi ro đến từ các cái cuộc tấn công mạng khác nhau.
Điển hình là một số cuộc tấn công mạng liên quan đến cái việc lộ lọt thông tin của người dùng, thông tin cá nhân, thông tin của tài khoản.
Cũng như các cuộc tấn công nhắm vào các hệ thống thông tin của các tổ chức tài chính ngân hàng.
Và bên sau đó nữa là các.
Cuộc tấn công có chủ đích APT nó vẫn diễn ra hàng ngày, hàng giờ với số lượng và quy mô ngày càng tăng.
Với cái đích ngắm là các hệ thống thông tin của chúng ta, từ hệ thống chính phủ điện tử đến những hệ thống của các cái tổ chức doanh nghiệp lớn tại Việt Nam.
Thì để thấy được là cái nguy cơ, cái rủi ro mất an toàn an ninh mạng luôn luôn hiện hữu.
Và chúng ta không đánh giá được cái kết quả của chúng ta dựa vào những con số.
Có thể nói không gian mạng không ngừng thay đổi, các loại hình tấn công mạng cũng biến hóa liên tục và ngày càng tinh vi hơn.
Và không ai có thể an toàn một mình trên môi trường này.
Chính vì vậy, việc liên kết với nhau để có những cảnh báo sớm và cùng đưa ra những cách thức để giữ cho Việt Nam có một môi trường mạng an toàn là điều hết sức cần thiết.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp cần dành một nguồn lực thích đáng để thường xuyên đầu tư nâng cấp hệ thống an toàn thông tin.
Thì người sử dụng cũng cần nâng cao nhận thức trong việc phòng ngừa, ứng phó khi có sự cố an ninh mạng xảy ra để giảm thiểu thiệt hại ở mức thấp nhất.
Không ai có thể an toàn trong cái thế giới số này một mình được.
Do vậy, cái biện pháp đầu tiên và tiên quyết là cần phải gọi là chung tay với nhau trong cái việc gọi là chia sẻ, kết nối thông tin lẫn nhau.
Liên quan đến những thông tin về nguy cơ tấn công mạng, liên quan đến những thông tin về những mẫu mã độc mới, những kỹ thuật mới.
Để chúng ta đồng lòng và phát hiện ra sớm nhất có thể những cái nguy cơ đấy đã xảy ra đối với tổ chức của mình.
Thì đấy là cái cách mà duy nhất và hiệu quả nhất trong thời điểm này.
Đối với người sử dụng thì điều đầu tiên là chúng ta cần phải trang bị cho mình những cái công cụ.
Bằng công nghệ để giúp bảo vệ cái máy tính, bảo vệ các cái dữ liệu của mình trên máy tính.
Cụ thể ở đây là người sử dụng cần phải trang bị phần mềm diệt virus thường trực đủ mạnh và có cập nhật liên tục từ nhà sản xuất.
Đồng thời thì cũng cần phải cập nhật thường xuyên cái bản vá cho lỗ hổng trên các cái hệ điều hành, trên các cái phần mềm cài trên máy tính của mình.
Và người sử dụng cũng không nên chạy trực tiếp các cái file tải về từ internet, tải qua email, luôn luôn phải cảnh giác.
Với khi mà chúng ta tham gia internet thì với những cái địa chỉ mà không rõ xuất xứ, không có nguồn gốc thì tốt nhất là chúng ta không nên truy cập.
Thưa quý vị, vấn đề an toàn an ninh mạng được Việt Nam đặc biệt quan tâm.
Chính vì vậy, năm 2019, Bộ Thông tin và Truyền thông đã thành lập Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Đồng thời, việc ra đời những liên minh về an toàn thông tin mạng, liên minh sản xuất sản phẩm an toàn thông tin mạng sẽ là bước đệm vững chắc.
Để Việt Nam có thể làm chủ các thiết bị về an toàn mạng, bảo đảm.
Cho người Việt có một không gian mạng an toàn.